Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, từ đêm nay 13 tháng 8 đến hết đêm ngày 16 tháng 8.
Các tỉnh vùng núi phía Bắc sẽ tiếp tục có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Dự báo từ đêm 13 tháng 8 đến hết đêm 16 tháng 8, mưa rông mở rộng ở Bắc Bộ.
Riêng các tỉnh vùng núi phía Bắc có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to, với tổng lượng mưa cả đợt.
Phổ biến từ 150 đến 250 mm, có nơi trên 300 mm.
Thời gian mưa lớn xảy ra tập trung về đêm và sáng.
Cảnh báo sạt lở đất và lũ quét có khả năng xảy ra tại nhiều tỉnh ở vùng núi phía Bắc.
Đặc biệt là tại các huyện Phong Thổ, Sinh Hồ, Mường Tè, Nậm Nhùn, Than Uyên, Tân Uyên, Tam Đường, Lai Châu.
Mường La, Quỳnh Nhai, Thuận Châu, Bắc Yên, Yên Châu, Mai Sơn, Sông Mã, Sốp Cộp, Vân Hồ, Sơn La.
Mường Nhé, Nậm Pồ, Mường Trà.
Điện Biên, Điện Biên Đông, Mường Ảng, Điện Biên.
Bát Sát, Sapa, Văn Bàn, Mường Khương, Bắc Hà, Bảo Thắng, Simacai, Bảo Yên, Lào Cai.
Yên Bình, Mù Cang Chải, Trấn Yên, Trạm Tấu, Văn Chấn, Văn Yên, Lục Yên, Yên Bái.
Đồng Văn, Mèo Vạc, Quản Bạ, Yên Minh, Hoàng Su Phì, Xín Mần, Bắc Mê, Bắc Quang, Hà Giang.
Na Hàng, Chiêm Hóa, Hàm Yên, Tuyên Quang, Bảo Lạc, Bảo Lâm, Nguyên Bình, Cao Bằng.
Ba Bể, Ngân Sơn, Bắc Cạn.